Đồng chí Vương Đình Huệ đã có buổi tiếp xúc cử tri tại huyện Hoài Đức trước kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14.
Tại buổi tiếp xúc, các cử tri đã đánh giá cao và tin tưởng vào công tác phòng chống dịch COVID-19 của Đảng, Chính phủ, các ngành các cấp, không để dịch lây lan trong cộng đồng.
Một số ý kiến băn khoăn bao giờ huyện Hoài Đức được lên quận.
Trả lời ý kiến cử tri, đồng chí Vương Đình Huệ cho biết Hà Nội là một trong những địa bàn chịu tác động nhiều nhất của dịch COVID-19.
Đến nay, thành phố chuyển sang giai đoạn mới phòng chống dịch bệnh, vừa tập trung phát triển kinh tế xã hội.
Đối với mục tiêu phát triển lên quận của huyện Hoài Đức, đồng chí Vương Đình Huệ cho biết, huyện Hoài Đức cần đặt mục tiêu tổng quát, phấn đấu để các chỉ tiêu đạt và vượt.
Thành phố sẽ tính toán những cơ chế chính sách phù hợp để tạo điều kiện cho huyện.